Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, không khí lạnh vẫn tiếp tục tăng cường thêm xuống nước ta.
Nên những cơn mưa sẽ lan ra nhiều hơn ở khu vực Bắc Bộ.
Riêng khu vực vùng núi cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn dông có thể xuất hiện lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức cảnh giác.
Còn về nền nhiệt vẫn duy trì ở trong ngưỡng 19 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ chiều tối và đêm nay.
Khu vực từ Thanh Hóa xuống đến Quảng Ngãi sẽ có mưa rào và rông diện rải rác.
Cục bộ có mưa rông mạnh.
Trong cơn dông cũng tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nắng nóng sẽ giảm đi đáng kể.
Suốt dọc miền Trung hầu như không nơi nào nhiệt độ cao quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong hôm nay cũng như ngày mai.
Vẫn phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên là 32 ba mươi năm độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ, một số nơi ở Tây Nguyên có nhiệt độ cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến ít mưa.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, tầm nhìn xa trên 10 km.
Nhiệt độ giao động từ 23 đến 30 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, nhiệt độ dao động từ 24 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 19 đến 28 độ.